Bốc đầu, lạng lách xe gắn máy gây nguy hiểm cho người đi đường và có hành động gây rối với lực lượng cảnh sát giao thông làm nhiệm vụ tại các chốt tuần tra kiểm soát giao thông.
Nhóm đối tượng vừa bị công an thành phố Lào Cai bắt khẩn cấp.
Nhóm thanh niên gây ra vụ việc kể trên gồm Lý Gia Huy sinh năm 2005, Nguyễn Anh Trường sinh năm 2004.
Còn lại Lâm chưa rõ tên có hành vi bốc đầu và quay video cho các thanh niên khác.
Thu giữ 4 xe mô tô, cơ quan công an đã tiến hành lấy lời khai, đồng thời tạm giữ các phương tiện kể trên để tiếp tục điều tra xử lý theo quy định.